Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đi thị sát tình hình bão tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Tới thăm trường tiểu học Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, một trong những điểm bị thiệt hại nặng do bão số 10 gây ra.
Chia sẻ với lãnh đạo và nhân dân địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo ứng phó với bão số 10 của tỉnh Nghệ An nên đã giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Ngay sau bão, Nghệ An đã làm tốt công tác huy động các lực lượng giúp nhân dân dựng lại nhà cửa, vệ sinh môi trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tỉnh Nghệ An huy động cả hệ thống chính trị, lực lượng tại chỗ cùng các đơn vị hỗ trợ.
Như bộ đội, công an, biên phòng sớm dựng và lập lại nhà cửa để giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Đồng thời, tập trung tu sửa lại trường lớp, trụ sở Ủy ban Nhân dân bị hư hỏng để ngay tuần tới có thể tổ chức học tập và làm việc trở lại bình thường.
Thủ tướng cũng đồng ý hỗ trợ tỉnh Nghệ An lắp đặt hệ thống theo dõi thời tiết, báo động lũ trên thượng nguồn hệ thống sông Cả, sông Hiếu.
Cũng như nghiên cứu việc nâng cấp hệ thống đê biển và đê sông trên địa bàn tỉnh Nghệ An.